Một thông tin khác đang được dư luận xôn xao chính là thông tin.
Vừa rời công ty quản lý ra ở riêng, Hồ Văn Cường đã có cát xê 10 tỷ đồng.
Hiện tại phía Hồ Văn Cường vẫn chưa đưa ra thông tin chính thức về vấn đề này.
Fan của Hồ Văn Cường xót xa khi hiện tại cậu không còn được Phi Nhung đỡ đầu.
Tương lai của Hồ Văn Cường sẽ ra sao?
Vì từ trước đến nay, Hồ Văn Cường đều được ca sĩ Phi Nhung và công ty quản lý sắp xếp.
Người hâm mộ lo lắng cho Hồ Văn Cường cũng có lý do.
Khi 13 tuổi, Hồ Văn Cường đã có được hào quang nhờ giải thưởng quán quân Việt Nam Idol Kids.
Tuy nhiên, nhiều người cho rằng Cường có ngôi vị ấy nhờ câu chuyện nhà nghèo gây xúc động của cậu.
Gia đình cậu vốn chân chất, làm nông nghiệp sống trong một không gian vùng quê yên bình.
Nên việc tiếp cận với showbiz vốn phức tạp là một khó khăn.
Họ muốn con sống cùng Phi Nhung cũng vì lý do ấy.
Và họ chấp nhận những gì hiện tại, tất cả đều có lý do của chính họ.
Chính xuất phát điểm của Hồ Văn Cường đã khiến nhiều khán giả lo lắng cho tương lai của cậu.
Nếu Hồ Văn Cường không có Phi Nhung, giữa làng showbiz nhiều sóng gió, cậu sẽ ứng xử như thế nào?
Rồi chuyện sâu diễn, Hồ Văn Cường sẽ tiếp cận các ông bầu ra sao?
Có những người còn lo lắng nam ca sĩ 18 tuổi sẽ bị lừa đảo.
Số khác thì cho rằng Hồ Văn Cường nên về quê ổn định tinh thần một thời gian sau những sóng gió.
Trong lúc mọi người lo lắng cho Hồ Văn Cường, thì mới đây cậu bất ngờ được một đại gia trả cát xê 10 tỷ đồng.
Theo đó, ngày hôm nay mạng xã hội bất ngờ lan truyền thông tin.
Có một đơn vị muốn mời Hồ Văn Cường làm đại diện với cát xê 2 tỷ đồng một năm.
Hợp đồng mà đơn vị đưa ra là 5 năm, tương đương với 10 tỷ đồng.
Đơn vị này còn tuyên bố sẽ thanh toán trước một năm sau khi ký hợp đồng.
Hiện sự việc này vẫn gây xôn xao dư luận.
Phan của Hồ Văn Cường cầu mong thông tin này là chính xác.
Vì đây chính là cơ hội cho quán quân Việt Nam Idol Kids năm nào được theo đuổi và tỏa sáng với đam mê.
Thưa quý vị, có lẽ để đưa ra quyết định rời công ty của Phi Nhung để tìm lối đi riêng của Hồ Văn Cường.
Đã khiến nam ca sĩ này suy nghĩ rất nhiều.
Chắc hẳn dư luận cũng sẽ có những ý kiến trái chiều xoay quanh vấn đề này.
Chúng ta hãy cùng chờ đợi những thông tin tiếp theo đến từ nam ca sĩ.
Cùng với đó là những tin tức mới nhất về dịch bệnh COVID-19.
Cũng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất, quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông để nhận thông báo từ kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.